Ban đầu bão số 9 có thể gây ra gió mạnh cấp 12, 13, giật cấp 15 ở Biển Đông, cấp 11, 12, giật cấp 14 ở vùng biển ven bờ các tỉnh thành phố thuộc Trung Bộ.
Trong khi đó, chiều nay ngày 25 tháng 10, khi đi vào vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Và để kịp thời ứng phó với cơn bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới đổ bộ vào khu vực các tỉnh miền Trung.
Lực lượng công an các huyện ven biển tỉnh Hà Tĩnh đang tích cực triển khai nhiều biện pháp nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do cơn bão có thể xảy ra.
Tại các âu thuyền tránh trụ bão, lực lượng cảnh sát giao thông đã hướng dẫn ngư dân sắp xếp neo đậu tàu thuyền ổn định.
Phối hợp với chính quyền địa phương các xã tổ chức gia cố lại các điểm đê kè sung yếu bị sạt lở do mưa lũ thời gian qua.
Đồng thời tổ chức kè kéo che chắn các nhà, khu vực đông dân cư ven biển đề phòng mưa to gió lớn.
Song song với đó, các phương án di tản dân đã được lên kế hoạch, đồng thời liên tục theo dõi mực nước biển.
Nếu xảy ra tình trạng triều cường dâng cao đột biến sẽ di tản toàn bộ người dân lên khu vực cao hơn để tránh trú, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người.
Trước những thiệt hại.
To lớn về người và của do hậu quả của bão trồng bão vào khu vực miền Trung những ngày qua.
Sáng nay, các tổ chức đoàn thể của Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức quyên góp và ủng hộ các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nhằm hỗ trợ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai lũ lụt.
Với tinh thần tương thân tương ái, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công đoàn Công an tỉnh đã quyên góp rất nhiều nhu yếu phẩm.
Như quần áo, giày dép, sách vở, sữa, mì tôm, xà bông, chăn màn hay bàn chải đánh răng. Các tổ chức đoàn thể cũng đã ủng hộ tiền mặt với tổng số tiền là.
Tất cả số tiền và hàng này sẽ được chuyển về cho đồng bào miền Trung trong một thời gian sớm nhất.
Góp phần giúp cho bà con vượt qua những khó khăn trước mắt để sớm ổn định cuộc sống.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, một vụ nổ lò hơi trong gây cháy khiến một người tử vong và một người bị thương.
Đã xảy ra vào sáng nay tại sườn sản xuất giấy của công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất bao bì Lâm Huy.
Ở xóm Hạ Giang, thôn Tam Tảo, xã Phú Lâm thuộc cụm công nghiệp Phú Lâm.
Huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Tiên Du, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương đến hiện trường chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Hiện nay các lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường và khẩn trương điều tra làm rõ vụ cháy.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng cho biết vừa tiếp nhận từ Công an huyện Hạ Lăng vụ án tổ chức cho người xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10 tại xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Công an huyện Hạ Lan phối hợp với Công an xã Thắng Lợi phát hiện và bắt quả tang Hoàng Văn Chống, sinh năm 1983, hộ khẩu tại huyện Hạ Lan, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 11A.
Chở 9 công dân quê ở các tỉnh.
Nghệ An, Cần Thơ, Yên Bái đang trên đường hướng về khu vực biên giới, mục đích xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc tìm việc làm thuê. Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.